Thời tiết nắng nóng đang khiến các mặt hàng nước giải khát, giải nhiệt có sức mua cao, tăng khoảng 30-40% so với tháng trước.
Các doanh nghiệp sản xuất nước giải khát dự báo sức mua trong đợt nắng nóng năm nay sẽ tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm trước.
Tại các hệ thống siêu thị, cửa hàng bán lẻ, nhiều loại nước giải khát đang có sức mua cao khi thời tiết nắng nóng.
Các loại nước giải khát, nước ngọt, nước tăng lực, nước uống điện giải, thực phẩm bổ sung có sức mua tăng khoảng 30% so với tháng trước.
Những mặt hàng ô cốp giải khát cũng được người tiêu dùng quan tâm lựa chọn như mật dừa nước, trà tim sen, trà khổ qua, bột rau má.
Các sản phẩm trà chanh, bí đao, nha đam, trà thảo mộc, nước me thơm đều có sức mua tăng đến 50% so với tháng trước.
Dự báo tăng trưởng quý 2 năm 2024, nước giải khát sẽ tăng khoảng 15 20%, cao hơn mức tăng 10% của quý đầu năm nay.
Ngành hàng sữa của Việt Nam đã vươn lên thứ 11 ở châu Á về sản lượng và đứng thứ 5 về năng suất.
Tuy nhiên, năm 2023, cả nước vẫn phải chi.
Đến 1,2 tỷ đô la Mỹ để nhập khẩu nhóm hàng này nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng nội địa.
Hiện nay, ngành sữa tươi nguyên liệu của Việt Nam đạt sản lượng 1,2 triệu tấn, đứng thứ 11 châu Á về sản lượng sữa và thứ 5 về năng suất sữa.
Tuy nhiên, sản lượng sữa trong nước vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng nội địa.
Hàng năm, nước ta vẫn phải nhập khẩu sản lượng lớn sữa.
Chỉ tính riêng trong năm 2023, Việt Nam phải chi đến 1,2 tỷ đô la Mỹ để nhập khẩu sữa và các sản phẩm từ sữa.
Điều này cho thấy tiềm năng và dư địa phát triển của ngành chăn nuôi nói chung và lĩnh vực chăn nuôi bò sữa còn rất lớn.
Hiện nhu cầu tiêu thụ sữa và các sản phẩm từ sữa tại Việt Nam vẫn đang tăng cao.
Thời điểm đầu tháng 5, nhu cầu đi lại của người dân vẫn tăng cao.
Tuy nhiên, các hệ thống bán vé máy bay đều ghi nhận tình trạng khan hiếm vé trong bối cảnh giá vé máy bay tiếp tục tăng cao.
Một số chặng còn vé thì rất ít sự lựa chọn giờ bay như Hà Nội Đà Nẵng, Phú Quốc.
Chỉ có 1 hai chuyến bay sớm, về muộn giá 4,7 đến 6 triệu đồng một vé khứ hồi.
Mức giá này tăng 5 mười năm so với cùng kỳ năm ngoái.
Chặng đi Đà Lạt cũng còn rất ít vé, giá tăng cao lên đến 5,8 đến 6 triệu đồng một vé.
Chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch vẫn còn lượng vé dồi dào, giá vé hạ nhiệt khoảng 5 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vé chặng Thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc có giá vé khứ hồi hơn 3,8 triệu đồng đã gồm thuế phí.
Chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang giá vé khứ hồi trên 2,8 triệu đồng.
Trước tình trạng cháy vé cục bộ, Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không tiếp tục tăng chuyến trên đường bay nội địa.
Giá lúa ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long chủ yếu đi ngang sau 2 tuần liên tục tăng khá.
Nguồn cung lúa gạo đang giảm dần do vụ đông xuân ở khu vực này đã cơ bản thu hoạch xong.
Tại An Giang, theo cập nhật của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá hầu hết các loại lúa đi ngang như Đài Thơm 8.
Từ 8 đến 8.200 đồng một kg, lúa nhật từ 7.800 đến 8.000 đồng một kg.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết, lượng gạo xuất khẩu đã đạt 511.785 tấn, trị giá 318,97 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ về số lượng giảm 1,2% và về trị giá tăng 18,0.
Lũy kế xuất khẩu gạo từ đầu năm đến nay đạt 2,691 triệu tấn, trị giá 1,744 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2023.
Tăng 13,5 về số lượng và tăng 39,46 về giá trị.
Tại thị trường trong nước, mặc dù có sự điều chỉnh giảm trong những tháng đầu năm.
Nhưng giá lúa gạo vẫn đang cao hơn 20-30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các ngân hàng quốc doanh gồm Vietcombank, Vietinbank và BIDV vừa công bố báo cáo tài chính hợp nhất quý 1 năm 2024.
Trong đó, số dư tiền gửi của kho bạc nhà nước tại các ngân hàng này đã tăng mạnh trong 3 tháng đầu năm nay.
Số dư tiền gửi của kho bạc nhà nước tại ba ngân hàng quốc doanh Vietcombank, Vietinbank và BIDV.
Đã tăng hơn gấp đôi trong quý 1 năm nay.
Trong đó Vietinbank và BIDV ghi nhận hơn 45.000 tỷ đồng mỗi ngân hàng.
Tại Vietinbank, cơ quan kho bạc có số dư tiền gửi bằng Việt Nam đồng đến cuối quý 1 là 45.445 tỷ đồng.
Hơn gấp đôi so với thời điểm kết thúc năm 2023.
Tại BIDV, quy mô tiền gửi của kho bạc nhà nước là 40.000 tỷ đồng tiền gửi có kỳ hạn.
Và hơn 5.500 tỷ đồng tiền gửi không kỳ hạn.
Con số này tăng gấp đôi so với số dư 19.000 tỷ đồng gửi vào cuối năm 2023.
Vietcombank có số dư này thấp nhất trong ba ngân hàng là hơn 3.300 tỷ đồng.
Nhưng lại gấp hơn 4 lần đầu năm.
Ngân hàng Nhà nước mới đây cũng đã có động thái bơm nguồn cung đô la Mỹ ra thị trường.
Và hút lượng tiền đồng Việt Nam dư thừa.
Ngoài ra, việc thông qua đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước không chỉ giúp hạ nhiệt giá vàng trong nước.
Mà còn giúp ổn định tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng.
Chênh lệch lớn giữa giá vàng trong nước và thế giới thời gian vừa qua đã thúc đẩy nhu cầu mua đô la Mỹ.
Trên thị trường tự do để nhập khẩu vàng, qua đó gây áp lực lên tỷ giá.
Việc thực hiện đấu thầu vàng để cung cấp thêm lượng vàng ra thị trường sẽ giảm nhu cầu đầu cơ vàng.
và nhu cầu mua đô la Mỹ, qua đó giúp ổn định tỷ giá.
Khối lượng vàng trúng thầu là 3.400 lượng trên 16.800 lượng chào thầu, tương ứng 20%.
Như vậy, Ngân hàng Nhà nước đã hút vào khoảng 276 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nhu cầu lớn về đô la Mỹ vẫn đến từ nhập khẩu và thanh toán thu nhập đầu tư cho các doanh nghiệp FDI hiện nay.
Theo nhận định của ngân hàng Vietinbank, trước sức ép của tỷ giá, chắc chắn lãi suất sẽ tăng.
Thực tế từ đầu tháng 4 đến nay, có tới 15 ngân hàng thương mại đã tăng lãi suất huy động.
Từ mức 0,95% vào đầu năm nay, có lúc giảm xuống chỉ còn 1,12% những ngày cuối tháng 1.
Lãi suất liên ngân hàng vừa tăng lên mốc 4,59% một năm.
đây là mức cao nhất trong gần một năm trở lại đây kể từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Tăng trưởng tín dụng đã dương trở lại sau 2 tháng tăng trưởng âm.
Trong khi đó, số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy huy động vốn của các tổ chức tín dụng giảm 0,76% so với cuối năm 2023.
Việc duy trì mặt bằng lãi suất thấp kỷ lục trong vòng 20 năm qua sẽ khó tránh khỏi việc dòng tiền tìm kiếm các kênh sinh lợi tốt hơn thay vì gửi ngân hàng.
Thực tế từ đầu tháng 4 đến nay, có tới 15 ngân hàng thương mại đã tăng lãi suất huy động.
Theo báo cáo thị trường mới đây của Savills Việt Nam, giá thuê căn hộ dịch vụ tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đều tăng theo năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mức tăng cao nhất thuộc về hạng C với 8%.
Tại Hà Nội, giá thuê căn hộ dịch vụ có mức tăng trưởng lớn nhất với 4% theo quý.
Tại chung cư Sài Gòn Pearl, thành phố Hồ Chí Minh, cách đây 2 năm, giá thuê căn hộ khoảng 14 triệu đồng một tháng thì nay đã tăng lên 19 triệu đồng.
Tại nhiều khu vực, giá căn hộ cho thuê tăng bình quân khoảng 20% so với hồi cuối năm 2023.
Hiện mức giá cho thuê căn hộ một phòng ngủ trung bình khoảng 17,5 triệu đồng một tháng.
Căn hộ 3 phòng ngủ đầy đủ nội thất khoảng 30 triệu đồng một tháng và căn hộ 4 phòng ngủ đầy đủ nội thất là khoảng 60 triệu đồng một tháng.
Mức giá thuê căn hộ hiện đã tăng từ 5 đến 10% so với 6 tháng trước.
Theo số liệu mới công bố của Bộ Xây dựng, mặt bằng giá chung cư trung bình tại Hà Nội hiện dao động từ 50 đến 70 triệu đồng một mét vuông, tăng 38% so với mức giá năm 2019.
Hiện tỷ lệ hấp thu trên căn hộ tại Hà Nội đã tăng xấp xỉ 15% so với cùng kỳ.
Giá căn hộ tại nhiều dự án mới và chuyển nhượng đều neo cao thời gian qua, tăng từ 3,3 đến 4,2% so với mức giá tại thời điểm cuối năm 2023.
Giá căn hộ Vinhomes Nguyễn Chí Thanh, quận Đống Đa tăng 4,2% lên hơn 72 triệu đồng một mét vuông.
Giá căn hộ tại chung cư Ecolake View ở Hoàng Mai được giao trên 42 triệu đồng một mét vuông, tăng 4%.
Mặt bằng giá trung bình chung cư tại Hà Nội đã đạt ngưỡng 50 đến 70 triệu đồng một mét vuông, tăng 38% sau 5 năm.
Tức bình quân tăng 7,6% mỗi năm.
Ngoài các dự án đã sử dụng 5 đến 10 năm, giá nhà tập thể cao tầng cũ cũng tăng khá cao vì chênh lệch cung cầu kéo dài nhiều năm.
Trong 3 tháng qua, miền Bắc có 3 dự án nhà ở hoàn thành ở Hưng Yên, còn Hà Nội không có thêm dự án căn hộ nào. Thông tin vừa rồi.